Ma túy công an thành phố Hải Phòng đã bắt giữ ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Tới, chú quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, Nguyễn Thị Thanh Hương và chồng là Vũ Văn Hạnh, chú quận Hồng Bàng. Tang vật thu giữ gồm 45.000 viên ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng gần 18 kg.
Đựng trong 27 hộp kim loại ngụy trang vỏ ngoài như hộp đựng phô mai.
Cùng một số tăng vật khác có liên quan, hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với hai đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 22,055 gram heroin.
Trước đó vào trưa ngày 22 tháng 3, tổ công tác công an huyện Tràng Định phát hiện bắt quả tang Nông Văn Khiếu.
Sinh năm 1976, đang tàng trữ 8 gói heroin trọng lượng 266 g.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận mua ma túy của Nguyễn Văn Hoan sinh năm 1960.
Chú xã Đại Đồng, huyện Tràng Định với mục đích để sử dụng và bán lẻ kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hoan, tổ công tác thu giữ thêm 21,789 gam heroin.
Một điện thoại di động, 27,5 triệu đồng.
Cùng với nhiều tang vật liên quan. Công an thành phố Đà Lạt vừa kịp thời bắt giữ một nhóm đối tượng sử dụng hung khí.
Để cướp tài sản của người đi đường trên đèo Pren vừa bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Trước đó vào tối ngày 27 tháng 3, do thiếu tiền tiêu xài.
Nên Nguyễn Đức Nam sinh năm 2002, Bùi Xuân Bắc sinh năm 2000.
Và Trần Văn Tâm sinh năm 2006 đã rủ nhau ra đèo Pren nhằm mục đích phục kích người đi đường để cướp tài sản.
Khoảng 23 giờ 40 phút thấy hai cô gái đi xe máy theo hướng xuống đèo Pren thì nhóm này đuổi theo.
Khi đến đoạn đường vắng, các đối tượng áp sát nạn nhân, dùng hung khí uy hiếp để cướp hai chiếc điện thoại rồi bỏ trốn.
Các đối tượng bị công an thành phố Đà Lạt bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Lâm Hà.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý đối tượng Hứa Võ Thường, 35 tuổi.
Chú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan công an cũng lập hồ sơ xử lý 4 đối tượng khác về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó Thường đi ngang qua nhà chị Đoàn Thị Lệ Thúy, trú tại ấp Bưng Môn, huyện Long Thành.
Phát hiện không có người trông coi nên đã đột nhập vào nhà trộm nhiều trang sức bằng vàng, laptop, xe máy.
Trị giá hơn 120 triệu đồng rồi mang bán lấy tiền tiêu xài.
Sau đó đối tượng đến cơ quan công an đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa tống đạt các quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng đối với Đàm Xuân Vinh, sinh năm.
Một nghìn 1965, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Quảng Châu, huyện Quảng Trạch về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào tháng 10 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã khởi tố vụ án hình sự tham mô tài sản.
Xảy ra tại ubnd xã Quảng Châu, huyện Quảng Trạch.